Tại Hà Nội, Văn phòng Quốc hội đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh tổ chức lễ tiếp nhận 40 cây hoa ban.
Do Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Điện Biên trao tặng.
Để trồng tại khu vực nhà Quốc hội phía trước Lăng Bác.
Dự buổi lễ có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Hoa ban tượng trưng của sức sống mãnh liệt, mùa xuân đâm chồi nảy lộc.
Ấm áp vui tươi và cũng là tình cảm của đồng bào Tây Bắc dành cho Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cảm ơn và đánh giá cao việc tỉnh Điện Biên.
Tặng cây hoa ban để trồng ở khu vực nhà Quốc hội trên đường Bắc Sơn.
Phía trước Lăng Bác, đúng dịp cả nước đang tích cực hưởng ứng Tết trồng cây.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ hy vọng những cây hoa ban này sẽ phát triển tốt.
Để có thể trổ hoa vào đúng dịp mùa xuân năm sau và nhiều năm sau nữa.
Sắc màu tươi thắm của hoa ban mỗi dịp xuân về phía trước Lăng Bác sẽ là món quà quý giá.
Mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Điện Biên dâng lên Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bằng tất cả tấm lòng kính yêu Bác, đồng thời đáp ứng sự mong đợi và niềm yêu thích.
Của người dân thủ đô cũng như các đại biểu Quốc hội dành cho hoa ban.